Từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 5 năm 2015, Nguyễn Văn Nghĩa cùng đồng bọn đã lợi dụng sơ hở của người có tài sản, phần lớn là xe mô tô không khóa cổ, không có người trông coi, nhiều lần thực hiện trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Kon Tum. Tổng giá trị tài sản mà chúng trộm cắp được là trên 357 triệu đồng. Ngoài ra trong

Sang Trung Quốc tiêu thụ. Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, đồng thời tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án. Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần kiên quyết tấn công, trấn áp tội phạm, sau hơn 2 tháng kiên trì đấu tranh, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thì mới đây, Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã đấu tranh thành công chuyên án, truy bắt được đối tượng trộm cắp tài sản, trộm cắp chuyên nghiệp, góp phần đảm bảo an.
chú xã xuân thịnh thị xã sông cầu khi đang lẩn trốn tại xã hòa thắng huyện phú hòa tỉnh phú yên
Soát các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn. Thứ ba là cũng rà soát các đối tượng từ nơi khác đến lưu trú trên địa bàn. Đó thì qua công tác nắm tình hình cũng như là rà soát thì chúng tôi phát hiện có một đối tượng đó là cũng là đã có hai tiền án, đó thì có mặt trong cái thời điểm các cái vụ án xảy ra. Sau hơn 2 tháng điều tra truy xét, thu thập tài liệu chứng cứ, Công an thị xã Sông Cầu đã truy bắt được đối tượng Nguyễn Văn Đỏ, trú xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, khi đang lẩn trốn tại xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Qua đấu tranh bước đầu, Đỏ khai nhận, lợi dụng đêm khuya lúc mọi người ngủ say, hắn đã đột nhập vào nhà của các hộ dân trên địa bàn xã Xuân Hải, thị xã Sông Cầu.
Hiện 6 vụ trộm cắp tài sản gồm hai máy laptop, một máy tính bảng, 7 điện thoại di động, 400 đô la Mỹ, hơn 60 triệu đồng tiền mặt và một số nữ trang khoảng trên 15 chỉ vàng 18K.
Toàn bộ số tài sản trên, Đò đã bán tiêu xài cá nhân.
Được biết, Nguyễn Văn Đỏ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Sau khi mãn hạn tù, hắn lại tiếp tục tái phạm tội.
Đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp được điều tra làm rõ đã góp phần trả lại sự bình yên trên địa bàn, mang lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tôi rất là hoan nghênh là cái sự công tác nhiệm vụ của các anh em công an của thị xã Sông Cầu với của địa bàn.
Đến ngày hôm nay là quá là mừng, cứ nghĩ không thể nào làm ra được. Nhưng mà nhanh quá nhanh, đến đây là mới có bao nhiêu ngày, chưa được một tháng mà.
Tôi thấy cái công việc của các anh em chiến sĩ rất là tận tụy, làm việc rất là nhiệt tình.
Việc nhanh chóng điều tra truy bắt được đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp là một trong những thành tích tiêu biểu của công an thị xã Sông Cầu.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân. Phần cuối của bản tin. Và các bạn, thưa quý vị, Bắc Bộ vẫn đang trong trạng thái có mây thay đổi, mưa rào vài nơi về đêm và sáng xuất hiện tại các tỉnh vùng núi phía Tây, ban ngày thì trời tạnh ráo. Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, đêm có mưa rào vài nơi, trưa chiều trời nắng. Nhiệt độ ngày đêm là từ 22 đến 34 độ. Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Thời tiết vẫn diễn ra thuận lợi. Dự báo đến 2 ngày đầu tuần sau thì khối không khí lạnh vẫn chưa có điều kiện tăng cường.
Nên thời tiết ít biến đổi, mưa xảy ra vài nơi, ban ngày sẽ có nắng cùng nền nhiệt độ trưa chiều ổn định trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Trong hôm nay và 3 ngày sắp tới, rãnh áp thấp vẫn vắt ngang qua các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Nên trời nhiều mây, có mưa rải rác về đêm và sáng. Trong khi đó, tại khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ có nhiều mây hơn.
Có mưa rông xảy ra nhiều nơi trong ngày. Mưa diễn ra vào thời điểm chiều tối, ở một vài nơi có thể đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to.
Lưu ý từ ngày mùng 5 tháng 10, mưa có xu hướng gia tăng về cường độ, đề phòng khả năng sẽ có tố lốc và gió giật mạnh trong mưa dông.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Đề phòng khả năng sẽ có gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông, mưa tập trung trong khoảng chiều tối và đêm.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, cấp 3, đề phòng khả năng sẽ có gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, thời tiết không biến đổi quá nhiều do nằm ở rìa phía nam của rãnh áp thấp với đới gió Tây Nam còn chi phối.
Do vậy mà mưa rông tiếp tục xảy ra nhiều nơi trên khu vực với thời gian mưa chính trong khoảng chiều tối và đêm.
mùa mưa vẫn đang kéo dài
Mưa vẫn đang kéo dài và chưa có xu hướng giảm tại các tỉnh thành phía Nam trong thời đoạn 10 ngày tới.
Phần dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.